Và trang 7 báo Lao động hôm nay có bài viết Lập bến cóc dựng cây cầu xăng lậu.
Ngay bên cạnh bến xe Yên Nghĩa, quận Hà Đông, Hà Nội là một bến xe cóc loại khủng.
Ngày đêm rút ruột một lượng hành khách không nhỏ của bến chính.
Chuyện tưởng đùa nhưng đang công nhiên diễn ra.
Phía sau tòa nhà Cang Nam, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cũng đang tồn tại nhiều bãi đáp tiếp tay cho một số nhà xe.
Chuyên bắt khách dọc các tuyến đường quanh khu vực bến xe Mỹ Đình.
Thậm chí là có bãi còn dựng cả cây xăng lậu để khép kín quy trình phục vụ.
Điều đáng nói nữa là cây xăng được dựng lên khá sơ sài, không có bất kỳ thiết bị chữa cháy nào đặt sẵn.
Xung quanh được ngụy trang bởi các tán lá cây leo chi chít.
Đầu năm thường diễn ra rất nhiều các lễ hội trên khắp các tỉnh thành của cả nước.
Tuy nhiên, bên cạnh việc người dân thực hiện tín ngưỡng của mình thì vẫn còn rất nhiều những hạt sạn.
Cần chấn chỉnh hoạt động lễ hội xuân là bài viết được đăng tải trên trang 7 báo Hà Nội Mới.
Không tái diễn cảnh tung lộc tự phát, không chặn kiệu, cướp giật phẩm vật.
Lễ hội xuân đầu năm đã có những chuyển biến đáng ghi nhận trong công tác quản lý và tổ chức.
Tuy nhiên, một số lễ hội vẫn còn không ít tồn tại.
Ví như tại hội Phết Hiền Quan, tỉnh Phú Thọ tiếp tục xảy ra cảnh hỗn chiến, dẫm đạp, tranh cướp phết.
Lễ hội Lồng Tồng tỉnh Bắc Kạn xảy ra tai nạn gây nguy hiểm đến tính mạng người tham gia lễ hội.
Hay như tình trạng đò hoạt động không phép, chở quá tải, thiếu phao cứu sinh.
Cũng như tình trạng bày bán thực phẩm sống chín lẫn lộn, quán ăn nhếch nhác, mất vệ sinh tại lễ hội Chùa Hương.
Cho thấy công tác quản lý lễ hội cần được chấn chỉnh quyết liệt, bền bỉ.
Chiếc ghế chủ tịch VFF cần cạnh tranh sòng phẳng là bài viết được đăng trên trang 17 báo Tuổi Trẻ.
Có ít nhất 4 ứng viên được giới thiệu ra tranh cử chức danh Chủ tịch Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF khóa 8 giai đoạn
Dù vậy, những người hội đủ tiêu chí đáp ứng được kỳ vọng của những người hâm mộ như yêu bóng đá.
Có trình độ, có tiềm lực kinh tế, có uy tín và ảnh hưởng lớn trong xã hội vẫn chưa xuất hiện.
Đại hội VFF theo kế hoạch sẽ diễn ra vào trung tuần tháng 4 tới.
Đến thời điểm này, cuộc đua đến ghế chủ tịch và các vị trí chủ chốt đang diễn ra quyết liệt.
Cạnh tranh là động lực cho sự phát triển.
Người hâm mộ hy vọng các ứng viên nếu ra tranh cử hãy cạnh tranh bằng sự tử tế, sòng phẳng trên năng lực bản thân. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.